Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội cũng vừa tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Hai vấn đề được chất vấn là tình hình quản lý các dự án vốn ngoài ngân sách sử dụng đất chậm triển khai.
Vi phạm luật đất đai, kết quả giải quyết kiến nghị cử tri, việc thực hiện các quyết định giải quyết khiếu nại.
Thông báo kết luận tố cáo đã có hiệu lực pháp luật trên địa bàn thành phố.
Một trong những vấn đề được đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội chất vấn nhiều nhất.
Đó là việc giải quyết các vụ khiếu nại tố cáo, nhất là trong lĩnh vực đất đai của các bộ ngành.
Khi trên địa bàn thành phố vẫn còn nhiều vụ việc kéo dài hơn 10 năm.
Chất khi chúng ta giải quyết khiếu nại tố cáo không đến nơi chốn thì nó trở thành là điểm nóng liên quan đến nghị quyết 15. Cho nên tôi rất mong muốn qua cái hội nghị hôm nay, giám sát này, để mà muốn gióng lên một tiếng là gì, chúng ta cần có sự đeo bám của quận huyện.
Nhưng đồng thời có sự phối hợp của các sở ngành để chúng ta, và tôi rất mong muốn chủ tọa là đưa cái nội dung này vào trong nghị quyết để đôn đốc ủy ban trong vấn đề chỉ đạo các sở ngành đã gỡ tháo gỡ thế này.
Ông Nguyễn Trọng Đông, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội cho biết.
Việc này có nhiều nguyên nhân như có nhiều vụ việc xảy ra trong thời gian tương đối lâu.
Do chính sách đất đai thay đổi qua các thời kỳ, nhiều vụ việc xảy ra từ lâu nhưng không được xử lý dứt điểm ngay từ đầu.
Làm rõ thêm các vấn đề đại biểu nêu, ông Nguyễn Đức Trung.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội cho biết, một trong những nguyên nhân là do việc phân công phân cấp trên địa bàn thành phố vẫn chưa được làm triệt để.
Thời gian tới, thành phố Hà Nội sẽ thành lập một tổ công tác để giải quyết dứt điểm các vụ khiếu nại tồn đọng, giải quyết bức xúc cho người dân.
Chúng ta cũng phải thẳng thắn nhìn nhận là trên địa bàn thành phố chúng ta thì cũng còn rất nhiều những cái vấn đề liên quan đến tồn tại.
Đó là những bức xúc của người dân xung quanh vấn đề khiếu kiện chúng ta làm sao mà chúng ta phấn đấu.
Là trong thời gian tới sẽ làm giảm đáng kể cái bức xúc cũng như là cái tồn đọng mà kéo dài này.
Cũng trong chiều nay, kỳ họp thứ 7 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã họp phiên bế mạc.